Thưa quý vị, sáng nay Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 7 năm 2023, thảo luận nhiều nội dung quan trọng.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Chúng ta đã đi qua tháng đầu tiên của quý 3, trong bối cảnh tình hình quốc tế khu vực tiếp tục diễn biến phức tạp.
Khó khăn thách thức tiếp tục nhiều hơn thời cơ thuận lợi.
Qua đó, trong tháng 7 và 7 tháng của năm, chúng ta cơ bản thực hiện được các mục tiêu tổng quát của năm 2025.
Với kết quả tháng sau tốt hơn tháng trước, quý sau tốt hơn quý trước.
Tuy nhiên, cũng còn những tồn tại hạn chế, khó khăn vướng mắc.
Theo Thủ tướng, bước vào tháng 8, mặc dù dự báo tình hình thế giới và trong nước vẫn còn nhiều khó khăn thách thức.
Nhưng nền kinh tế nước ta đã có dấu hiệu triển vọng rất tích cực trên nền tảng vĩ mô tốt.
Trong tháng 8 có nhiều sự kiện, trong đó có các ngày lễ kỷ niệm 78.
Năm Cách mạng tháng 8 thành công, nhưng cũng là thời điểm thường xuất hiện mưa bão, rủi ro thiên tai.
Có rất nhiều nhiệm vụ công việc cả thường xuyên, đột xuất, xử lý tồn đọng.
Tại phiên họp, các đại biểu tập trung thảo luận đánh giá toàn diện, phân tích kỹ, khách quan.
Nêu rõ kết quả đạt được, những việc chưa đạt yêu cầu, nguyên nhân khách quan, chủ quan, bài học kinh nghiệm.
Cùng với đó, nhận diện, dự báo bối cảnh, tình hình trong thời gian tới và đưa ra các giải pháp trọng tâm trong tháng 8.
Những tháng còn lại của năm 2023 và thời gian tới để thúc đẩy thực hiện thành công các mục tiêu đã đề ra.
Chiều qua, làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội liên quan tới nội dung quy hoạch triển khai các dự án trọng điểm của Bộ Công an trên địa bàn Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Việc phối hợp chặt chẽ giữa hai đơn vị đảm bảo hiệu quả tiến độ triển khai các dự án.
Góp phần đảm bảo tuyệt đối an ninh trật tự và có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thủ đô.
Dự buổi làm việc về phía Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có ông Trần Sĩ Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Về phía Bộ Công an có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến báo cáo những thông tin cơ bản liên quan đến các dự án của Bộ Công an đang triển khai trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đồng thời kiến nghị đề xuất một số nội dung về quy hoạch sử dụng đất, kinh phí hỗ trợ phục vụ cho nhiệm vụ an ninh quốc phòng.
Khẳng định công tác quy hoạch liên quan đến đất đai phục vụ an ninh quốc phòng có ý nghĩa quan trọng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Trần Sĩ Thanh cho biết, buổi làm việc này sẽ giúp Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có thêm thông tin để hỗ trợ trong quy hoạch tổng thể thủ đô.
Đặc biệt, các dự án sẽ mang tính liên thông, liên hoàn, biểu tượng, xuyên suốt và hiệu quả cao.
Kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, thời gian qua, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã phối hợp chặt chẽ, hỗ trợ Bộ Công an trong việc xây dựng quy hoạch triển khai các dự án.
Qua đó đã góp phần bảo đảm tuyệt đối tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, đồng thời có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thủ đô.
Đề cập sâu đến những dự án trọng điểm của Bộ Công an đang triển khai, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đây là phần việc quan trọng nằm trong nhiệm vụ triển khai hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thưa quý vị, hưởng ứng lời kêu gọi của Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện Bộ Công an về việc vận động tổ chức hiến máu trong lực lượng công an nhân dân, ngày hôm qua Công an thành phố Hà Nội đã
Phát động hành trình hiến máu giọt hồng tri ân, hơn 3.000 cán bộ chiến sĩ công an các quận huyện trên địa bàn thành phố đã cùng nhau tham gia hành trình hiến máu tình nguyện.
Ngay từ sáng sớm, nhiều cán bộ đoàn viên thanh niên công an đã có mặt tại trụ sở công an thành phố Hà Nội để đăng ký tham gia hiến máu.
Hơn 20 lần hiến máu, đối với Đại úy Nguyễn Phương Thảo, đây là một nghĩa cử cao đẹp.
Cũng giống như các cán bộ chiến sĩ khác, chị mong muốn hiến máu để có thể cứu người trong lúc nguy cấp.

Ngay sau khi hành trình hiến máu được Công an thành phố Hà Nội phát động, đã có hơn 3.000 cán bộ chiến sĩ tham gia đăng ký.
Hiến máu tình nguyện không chỉ là một nghĩa cử cao đẹp, có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Mà đối với nhiều đơn vị trong công an nhân dân, đó còn là ngày hội, là hoạt động vì cộng đồng được tổ chức thường xuyên.
Máu này của tôi thì cũng không nhớ được là lần thứ bao nhiêu, nhưng mà tôi cũng hiến tương đối nhiều rồi. Thì thực sự ra thì cũng phải có người nhà và cũng chứng kiến những cái hoàn cảnh, những cái người bệnh khi người ta thiếu máu thì mình mới thấy rằng là cái giọt máu là nó quan trọng như thế nào đối với cả người bệnh.
Sau ngày đầu của hành trình, cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Nội đã hiến được hơn 300 đơn vị máu.
Hành trình Giọt Hồng Tri Ân dự kiến diễn ra 13 buổi từ ngày 4 tháng 8 đến ngày 25 tháng 8.
Tại 12 điểm thuộc công an thành phố, công an cấp huyện và các đơn vị khác.

Hiến tặng 2.300 đơn vị máu phục vụ cấp cứu điều trị bệnh nhân.
Tại Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an, Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Có thể nói rằng là hành trình Giọt máu nghĩa tình thì đã trở thành một trong những cái chương trình thường xuyên của Công an thành phố trong nhiều năm vừa qua.
Và rất nhiều cán bộ chiến sĩ cũng rất háo hức đến cái giai đoạn hè của các năm để có thể tham gia hành trình.
Và được hiến tặng những giọt máu của mình không chỉ hỗ trợ phục vụ cứu chữa những người đồng đội của mình.
Mà còn hỗ trợ cứu chữa những người dân trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng như cả nước.
Mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại, chỉ một hành động nhỏ nhưng ý nghĩa lớn lao từ người hiến tặng máu.
Sẽ giúp các bệnh nhân có thêm cơ hội được cứu sống.
Với các cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Nội, đây chính là mệnh lệnh, là trách nhiệm lớn đối với cộng đồng.
Thưa quý vị.
Một cửa liên thông có vai trò quan trọng trong việc thực hiện tinh thần của đề án 06.
Với phương pháp tiếp nhận hồ sơ thông qua VNeID, giải quyết và trả kết quả tại một điểm duy nhất.
Người dân sẽ tiết kiệm thời gian và công sức khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Hiện nay, lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã áp dụng liên thông một cửa để giải quyết thủ tục hành chính.
Sau khi thí điểm thành công tại hai huyện Yên Bình và Văn Yên.
Nội dung này sẽ được phân tích trong mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp.
Qua phần trình bày của biên tập viên Linh Chi ngay sau đây.
Thưa quý vị, từ bộ phận này, người tiếp nhận và người dân có thể giải quyết thủ tục hành chính nhanh chóng và thuận tiện.
Cơ chế liên thông một cửa dù không còn xa lạ, nhưng khi kết hợp với định danh điện tử ở mức 2.
Sẽ tạo ra tính tập trung, kết hợp thông tin, tích hợp quy trình, truy cập trực tuyến.
Từ đó người dân chỉ cần khai báo một lần duy nhất từ khai sinh, khai tử, hộ khẩu, khai báo tạm trú tạm vắng.
Hệ thống sẽ tích hợp và không cần những giấy tờ hành chính rườm rà.
Những bộ phận một cửa tạo ra một cách tiếp cận khoa học trong việc xử lý các thủ tục, giúp tạo thuận lợi cho mọi người dân.
Tại xã Tân Hương, huyện Yên Bình của tỉnh Yên Bái, người dân đã bắt đầu thực hiện cơ chế liên thông một cửa trong giải quyết thủ tục hành chính.
Bộ phận một cửa thành lập ra thì nó mang lại rất nhiều tiện ích cho người dân.
Thứ nhất là nó nhanh chóng, nó kịp thời như đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú.
Đăng ký tạm trú, lưu trú trên địa bàn.
Thì người dân chỉ đến cái dịch vụ một cửa của công an xã có thể thực hiện tất cả nội dung này.
Chúng tôi thường xuyên bổ sung, thu thập thông tin và điều chỉnh thông tin cho người dân.
Đảm bảo cái dữ liệu chung đó là đúng, đủ, sạch, sống.
Liên tục và nhanh chóng, bộ phận xử lý thủ tục hành chính một cửa tại xã Tân Hương đã đạt được hiệu quả rõ rệt.
Bởi từ đây, khi thực hiện tất cả những thông tin từ khai sinh.
Khai tử, khai báo tạm trú tạm vắng đã trở nên thuận tiện hơn rất nhiều. Cái tài khoản định danh điện tử mức 2 nó đã tích hợp những cái giấy tờ của mình rất là cần thiết, ví dụ như là thẻ bảo hiểm y tế, giấy phép lái xe. Khi có bộ phận một cửa ấy, thì là mình thấy rằng đi làm nó rất là tiện, tất cả mọi thông tin thì đều có trên máy. Rồi các đồng chí công an ở địa phương ấy hướng dẫn rất là chi tiết, nhiệt tình.
Đáo nên là cái thời gian mình cảm thấy là cái thời gian giải quyết các thủ tục hành chính nó diễn ra rất là nhanh gọn và tiện ích. Được sự ủng hộ của người dân cùng sự vào cuộc của các cấp chính quyền.
Đến nay, các cán bộ chiến sĩ công an huyện Yên Bình đều hoàn thành xuất sắc và đạt 100% các chỉ tiêu được giao.
Ủy ban nhân dân huyện cũng thành lập tổ công tác để thực hiện theo sự chỉ đạo.
Khi triển khai đề án 06 thì chúng tôi cũng xác định là thường xuyên theo dõi, đánh giá và kiểm tra đôn đốc.
Để đảm bảo thực hiện.
Ngoài ra thì đối với huyện thì cũng.
Bố trí các nguồn lực để thực hiện một số cái nội dung liên quan đến đầu tư trang thiết bị máy móc.
Trong cái việc triển khai thực hiện nội dung này.
Từ mô hình thí điểm của huyện Yên Bình, hiện nay trên toàn tỉnh Yên Bái đã đưa hệ thống một cửa.
Vào áp dụng trong giải quyết thủ tục hành chính.
Đối với các dịch vụ công thiết yếu thuộc thẩm quyền của các cơ quan trên địa bàn tỉnh.
Đã tiếp nhận giải quyết kịp thời, đúng quy định 21.825 hồ sơ.
Để đảm bảo tính liên thông, Công an tỉnh Yên Bái thường xuyên.
Liên tục cập nhật thông tin dữ liệu về dân cư.
Tính đến ngày 15 tháng 6 năm 2023, Công an tỉnh đã thu thập, cập nhật lên hệ thống dữ liệu dân cư.
Được 216.616 hộ, 893.129 nhân khẩu và đã hoàn thành việc điều chỉnh thông tin.
Vì vậy hiện nay hầu hết tất cả các dịch vụ công thiết yếu từ khai sinh, khai tử, sổ hộ khẩu.
Hộ chiếu, đăng ký xe và bảo hiểm y tế của công dân trong tỉnh đều được tích hợp lên hệ thống VNeID.
Và được xử lý 100% thông qua bộ.
các bộ phận một cửa
Đưa bộ phận một cửa vào giải quyết hành chính công dù còn nhiều mới mẻ.
Nhưng đã thấy được những tiện ích vượt trội.
Vì vậy, chính quyền địa phương tỉnh Yên Bái vẫn đang nỗ lực thu thập thêm dữ liệu.
Từ các bộ ngành để mở rộng thêm các thủ tục hành chính được tích hợp.
Phục vụ người dân.
Tất cả những cái trường thông tin của công dân sẽ được tự động điền vào trong cái tờ đơn biểu mẫu.
Tờ khai đối với 20 trường thông tin mà cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đang chia sẻ cho cổng dịch vụ công của tỉnh.
Người dân sẽ thuận lợi hơn trong cái việc là không phải cung cấp lại những cái trường thông tin này nữa.
Và không phải yêu cầu người dân cung cấp những cái hồ sơ giấy và tài liệu giấy.
Trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính.
những tiện ích đến từ bộ phận một cửa trong giải quyết của tổng thủ công của tỉnh
Quyết thủ tục hành chính là có thể thấy rõ.
Tuy nhiên, với địa bàn rộng lớn cùng nhiều loại địa hình và là nơi sinh sống của nhiều đồng bào dân tộc anh em.
Nhiều khu vực có dân cư thưa thớt, người dân còn chưa biết chữ hay chưa được tiếp cận thiết bị hiện đại.
Vì vậy, Yên Bái là tỉnh gặp khó khăn trong việc thực hiện đề án 06.
Đặc biệt huyện Yên Bình với hồ Thác Bà rộng lớn, chia cắt địa hình.
Nên việc thực hiện triển khai đề án càng trở nên khó khăn hơn.
Và để có được thành công trong việc xây dựng, giải quyết thủ tục hành chính.
Qua bộ phận một cửa là sự nỗ lực của cả hệ thống các cấp, các ngành.
Và đặc biệt là lực lượng công an cơ sở.
Là nữ cán bộ chiến sĩ được nhận bằng khen của Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Trong chiến dịch thực hiện đề án 06.
Trung tá Hà Thị Lan là một đội trưởng luôn nỗ lực để hoàn thành chỉ tiêu được giao.
Và có những cách làm mới để khắc phục những khó khăn trong thực hiện đề án.
Đội thì chỉ có 6 đồng chí nhưng mà lại 3 đồng chí là nữ.
Công dân ấy là cũng thấy rất là thương cán bộ công an và lại cán bộ nữ nữa.
Nên là mua bánh, mua nước đến là động viên cán bộ công an chúng tôi.
Đa số là đồng bào dân tộc thiểu số, đồng bào không biết chữ, công dân không có điện thoại thông minh.
Và không dùng điện thoại, không dùng điện thoại.
Nên cũng gây rất là khó khăn cho cái công tác cấp định danh điện tử.
Nhưng các đồng chí cũng rất là cố gắng khắc phục để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Đối mặt với khó khăn thách thức, những cán bộ chiến sĩ vẫn lạc quan.
Tuyên truyền, giúp đỡ người dân tiếp cận những thao tác mới.
Gần dân, bám cơ sở, chia sẻ với cuộc sống của người dân còn nhiều khó khăn.
Các cán bộ chiến sĩ luôn sát sao tại các xã vùng sâu vùng xa của huyện.
Để đảm bảo quyền và lợi ích của người dân.
Không kể đến cán bộ chiến sĩ của đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Thậm chí có thời gian chúng tôi huy động trưng tập cả điều tra viên.
Để tham gia vào cái việc thực hiện kế hoạch của đề án 06.
Có nhiều buổi công tác trực tiếp đồng chí trưởng công an huyện.
Và các đồng chí phó trưởng công an huyện đã có mặt đến 2 giờ sáng cùng với người dân.
Được người dân cũng có những tinh thần ủng hộ.
Hiện nay thì trên địa bàn tỉnh Yên Bái thì cũng có 179 mô hình điểm hướng dẫn.
Thực hiện đề án 06 thì một số địa phương là cũng có những cái mô hình mà phát huy rất là hiệu quả.
Ví dụ như là huyện Văn Yên thì có xây dựng kế hoạch công dân số từ dân phố đến bản làng.
Xã Suối Giàng của huyện Văn Chấn thì cũng.
Có xây dựng cái mô hình dòng họ số.
Ủy ban nhân dân xã Âu Lâu thì cũng có xây dựng thêm mô hình thanh toán không dùng tiền mặt.
Tại bộ phận một cửa được người dân đồng tình ủng hộ và hưởng ứng.
Đời sống xã hội dù còn nhiều khó khăn, nhưng với những nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Giờ đây, bộ phận một cửa đã trở thành một bước tiến ưu việt.
Trong cải cách thủ tục hành chính trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Vượt qua tất cả, mỗi cán bộ trên địa bàn tỉnh đang góp sức để đưa công dân vùng cao.
Chạm tay vào kỷ nguyên số, trở thành những công dân thế hệ mới.
Với những cú chạm thuận tiện, đơn giản, chính xác và hiệu quả hơn.
Thưa quý vị khán giả, có thể thấy những kết quả đạt được trong triển khai công tác chuyển đổi số.
Thực hiện đề án 06 đã mang lại những đổi thay ở những nơi vùng sâu vùng xa của Tổ quốc.
Từ những nơi xa xôi chia cắt, giờ đây đề án 06 đã mang người dân và chính quyền xích lại gần nhau.
Hành chính không còn là cụm từ đáng sợ.
Khi hệ thống liên thông đã giúp giải quyết các vấn đề thủ tục rắc rối.
Một cửa khiến cho các cơ quan hành chính thực hiện nhiệm vụ khoa học và chuẩn xác hơn.
Tránh xảy ra sai sót, từ đó đảm bảo tốt hơn quyền lợi của người dân và doanh nghiệp.